Gặp chị Hạnh. Khi thấy chị Hạnh, Tâm đã dùng hung khí tấn công khiến vợ cũ tử vong. Sau khi gây án, Tâm đến công an đầu thú. Ngày 9 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện đoạn clip ghi lại diễn biến quá trình gây án đầy man rợ của đối tượng.
Sau khi quật ngã người phụ nữ xuống đường, đối tượng cầm dao tấn công liên tiếp.
Sau đó chạy lại chỗ xe máy, lấy một cây rựa, quay lại chỗ nạn nhân đang nằm rồi tiếp tục tấn công cho tới khi người vợ cũ không còn cử động.
Đoạn video cũng cho thấy lúc này có nhiều người nhưng không ai dám vào can vì đối tượng quá man dợ.
Họ chỉ có thể đứng từ xa ném ghế, đồ đạc về phía đối tượng.
Cùng với đó là hình ảnh người con trai nhỏ quỳ lạy van xin cha tha cho mẹ.
Cũng liên quan đến án mạng do mâu thuẫn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai đã ra quyết định tạm giữ hình sự nữ sinh lớp 12.
Đã dùng dao giấu sẵn trong người tấn công nữ sinh lớp 11 khiến nạn nhân tử vong.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Trần Thị Minh Thư.
Sinh năm 2005, trú tại xã Tân An, huyện Đắc Bơ để điều tra vì hành vi giết người.
Trước đó do có mâu thuẫn.
Từ trước trong quá trình bình luận, chia sẻ bài viết trên mạng xã hội.
Ngày 6 tháng 3, Trần Thị Minh Thư nhắn tin cho Phan Nguyễn Ngọc Hân.
Lớp 11A6, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi, thị xã An Khê để hẹn gặp nói chuyện.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, Thư và Hân rủ thêm nhóm bạn của mình đến điểm hẹn tại hội trường 23 tháng 3.
Thị xã An Khê, sau đó đổi sang điểm hẹn tại khu vực phường An Bình, thị xã An Khê.
Tại đây Thư và Hân xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát với nhau.
Lúc này Thư dùng dao giấu sẵn trong người đâm nhiều nhát vào người Hân, khiến Hân tử vong.
Sau khi gây án, Thư đến công an thị xã An Khê đầu thú.
Được biết Thư cũng là nữ sinh đang học lớp 12 tại huyện Đắc Pơ, tỉnh Gia Lai.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Gia Lai tiếp tục điều tra.
Thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ hỏa hoạn gây thiệt hại về người và của.
Mới đây, nhiều người dân hoảng hốt khi thấy lửa bốc cháy dữ dội.
Trong khuôn viên trụ sở công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h 40 phút ngày chín tháng ba.
Ba, bên trong trụ sở công an huyện Tánh Linh, thị trấn Lạc Tánh, huyện Tánh Linh.
Làm nhiều người dân hiếu kỳ đứng bên ngoài theo dõi và quay clip lại.
Ngọn lửa bốc cháy dữ dội tại khu vực bãi giữ phương tiện vi phạm của công an huyện này.
Phía sân sau trụ sở.
Cột khói đen bốc cao hàng chục mét, có tiếng nổ lép bép phát ra trong đám cháy.
Do thời điểm cháy có gió lớn nên một số người dân phải dừng xe tấp vào lề để đảm bảo an toàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy được điều đến hiện trường tham gia dập lửa.
Đến 20 h 30 phút, công tác chữa cháy vẫn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
Hiện chưa xác định được nguyên nhân ban đầu của vụ cháy cũng như mức độ thiệt hại.
người dân tiếp tục phát hiện 4 gói khoảng 4 kg ni lông màu đen có hình dạng kích thước.
Cùng nhãn mác với gần 300 kg ma túy dạng cocaine đã trôi giạt vào bờ biển.
Xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Chiều 9 tháng 3, Bộ đội Biên phòng Quảng Ngãi cho biết, đơn vị vừa thu giữ 4 túi ni lông màu đen.
Nghi chứa ma túy dạng cocaine do người dân phát hiện tại khu vực kè biển.
Thuộc xã Bình Hải, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đó, khoảng 17 h ngày 8 tháng 3, trong lúc ra biển đi dạo, ông Nguyễn Ngọc Vinh, 56 tuổi.
Chú ở xã Bình Hải, phát hiện tại khu vực kè biển thuộc xóm 6, thôn Phước Thiện, xã Bình Hải.
Có bốn gói vật thể hình dạng kích thước như các gói cocaine đã trôi giạt vào bờ biển địa phương.
Trong tháng 1 vừa qua.
Nghi các đồ vật trên là ma túy, ông Vinh liền trình báo cho đồn biên phòng Bình Hải.
Tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng Bình Hải đã cử lực lượng nghiệp vụ đến hiện trường tiến hành thu giữ.
Sau khi kiểm tra, cơ quan chức năng nhận định bốn gói này đều cùng nhãn mác với gần 300 kg ma túy dạng cocaine.
đã từng trôi vào bờ biển xã Bình Hải trước đó. Mỗi túi có trọng lượng khoảng 1 kg.
Những vật thể này có thể là do người dân nhặt được và mang đến khu vực kè biển vứt lại.
Trước đó liên tiếp trong 20 ngày, từ ngày 4 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1 năm 2024.
Người dân và lực lượng biên phòng tại đây đã 5 lần phát hiện ma túy trôi giạt vào bờ biển.
với trọng lượng gần 300 kg. Đây là số lượng ma túy giạt vào bờ biển Việt Nam lớn nhất từ trước đến nay.
Được người dân, cơ quan chức năng phát hiện thu giữ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới.
Cập nhật được, mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Ngày 9 tháng 3, theo tin từ Công an huyện Quảng Điền, Thừa Thiên Huế, cơ quan này đang củng cố hồ sơ.
Xử lý đối tượng trộm hàng loạt con gà trọi của nhiều hộ dân trên địa bàn huyện.
Trước đó, nhiều hộ dân ở thôn 4 xã Quảng Công, huyện Quảng Điền đến cơ quan công an trình báo.
Việc bị kẻ gian đột nhập trộm gà trọi trong đêm. Sau khi nhận được tin báo, công an xã Quảng Công.
Tiến hành truy xét, làm rõ đối tượng trộm gà trọi của người dân là Lê Văn Quốc, sinh năm 1994.
Chú 54/106 Nguyễn Lộ Trạch, phường Xuân Phú, tp Huế. Cơ quan thu giữ tang vật gồm 11 con gà chọi.
Nhiều tiền mặt do Quốc thu được từ việc bán gà trọi sau khi ăn trộm và một xe máy đối tượng dùng.
Làm phương tiện trộm cắp tài sản.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh cho biết, đơn vị vừa phối hợp với lực lượng hải quan bắt quả tang.
Đối tượng mang ma túy từ Lào về Việt Nam.
Cụ thể khoảng 19 h ngày tám tháng 3 tại cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đội kiểm soát ma túy, Cục Hải quan tỉnh Hà Tĩnh.
Bắt quả tang đối tượng Phạm Văn Bất, sinh năm 1989, trú tại xã Phù Ủng, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Là hành khách đi trên xe khách Trường Giang chạy tuyến Viêng Chăn Hà Nội, đang cất giấu trong người 50 gram heroin và 40 viên hồng phiến.
Chiều ngày 9 tháng 3, một chiếc ô tô con mang biển kiểm soát 24A 12XXX chưa rõ người điều khiển, dừng đỗ phía trước cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Lúc này một người ngồi trong ô tô mở cửa sau lái, cùng lúc đó một chiếc xe máy chở hai người đi tới đã va chạm vào cánh cửa ô tô.
Khiến cả hai người trên xe máy ngã xuống đường.
Theo lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lào Cai, sau khi bị ngã xuống đường.
Một trong hai người ngồi trên xe máy bị ô tô khách phía sau đi tới cán qua khiến nạn nhân tử vong.
Tối ngày 9 tháng 3, Bệnh viện Đa khoa Thanh Vũ Medic Bạc Liêu thông tin.
Các bác sĩ bệnh viện vừa lấy thành công dị vật là hàm răng giả trong thực quản cho một cụ bà.
Thông tin từ người nhà cho biết, trước đó cụ bà Nguyễn Thị N, 68 tuổi, ở huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Trong lúc ăn cơm không may nuốt luôn hàm răng giả.
lọt vào thực quản, gây đau, nghẹn và khó chịu.
Ngay sau đó, bác sĩ bệnh viện đã tiến hành gắp dị vật ra nội soi.
Kết quả đã lấy ra được hàm răng giả dài khoảng 3 cm có móc kim loại sắc nhọn.
Ca thủ thuật diễn ra trong 15 phút.
Sau lấy dị vật, hiện sức khỏe bệnh nhân hoàn toàn ổn định, không còn đau, khó nuốt, cảm giác dễ chịu, đã được xuất viện về nhà.
Bất kỳ ai đến với Điện Biên những ngày này, khi lễ hội hoa ban đang cận kề.
Đều cảm nhận được vẻ đẹp lãng mạn, khác lạ của mảnh đất lịch sử.
Khi vừa ngắm hoa ban vừa trải nghiệm những nét văn hóa riêng có của đồng bào các dân tộc nơi đây.
Những ngày này, dọc các con đường dẫn về thành phố Điện Biên Phủ lịch sử.
Khắp các lưng đèo đỉnh núi đều ngập trong sắc trắng của hoa ban.
Lên với Điện Biên trong mùa lễ hội Hoa Ban và năm du lịch quốc gia 2024.
Nơi đâu du khách cũng có thể dừng chân, lưu lại những khoảnh khắc với hoa ban.
Mà thiên nhiên dành tặng riêng cho mùa xuân Tây Bắc.
Hoa ban là loài hoa biểu tượng cho sự trong trắng thủy chung của người con gái Thái.
Của tình yêu đôi lứa và từ lâu đã trở thành loài hoa biểu tượng của mảnh đất con người Điện Biên nói riêng.
Tây Bắc nói chung.
Những cánh hoa ban đang bung nở dọc các cung đường tuyến phố của thành phố lịch sử Điện Biên Phủ.
Đã mang lại cho du khách những ấn tượng xao xuyến và háo hức.
Điều đó thể hiện ở việc ngay khi đặt chân lên Điện Biên dịp này.
Hầu như ai cũng lựa chọn những cung đường hoa ban làm nơi dừng chân.
Chụp những bức hình để lưu lại kỷ niệm với sắc trắng tinh khôi của hoa ban.
Những hàng hoa ban không chỉ trên các tuyến đường mà xuất hiện ở khắp các di tích lịch sử.
Như đồi D1, đồi A1, đồi E, tô điểm cho các điểm di tích vốn trầm mặc trở nên mềm mại hơn.
Lan tỏa vẻ đẹp của hoa ban năm 2014.
Tỉnh Điện Biên đã lần đầu tiên tổ chức lễ hội hoa ban và duy trì đến nay vào tháng 3 hàng năm.
Lễ hội Hoa Ban năm nay với chủ đề Về miền Hoa Ban.
Là điểm nhấn được tổ chức gắn với khai mạc năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024.
Thương hiệu riêng có của Điện Biên về lễ hội hoa ban cùng những cánh rừng ban rực rỡ.
Luôn như một lời mời gọi du khách muôn phương đến với mảnh đất anh hùng mùa xuân này.
Suốt tháng 3 và tháng 4 năm nay, trong sắc trắng của hoa ban.
Tại mỗi di tích hay khu du lịch của tỉnh Điện Biên.
Sẽ luôn diễn ra nhiều hoạt động văn hóa đặc sắc kết nối người dân và du khách.
Bất kỳ ai đến với Điện Biên những ngày này, khi lễ hội hoa ban đang cận kề.
Đều cảm nhận được vẻ đẹp lãng mạn, khác lạ của miền đất này.
Ngày 9 tháng 3 tức ngày 29 tháng Giêng.
Tại những cánh rừng thiêng thuộc thôn Bản Tát, Ba Khuy, Trung Tâm.
Thuộc xã Nà Hẩu, huyện Văn Yên, Yên Bái đã đồng loạt diễn ra lễ cúng rừng.
Đây là nghi lễ truyền thống lớn nhất và có ý nghĩa quan trọng nhất trong năm.
Đối với đồng bào Mông ở Nà Hẩu.
Tết rừng hay còn gọi là lễ cúng rừng.
Chứa đựng trong đó tín ngưỡng thờ thần rừng của đồng bào Mông đã được lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Ở tất cả các thôn bản của xã Nà Hẩu đều có một khu rừng cấm.
Rừng thiêng nằm ở địa thế đẹp nhất của thôn, nơi hội tụ đầy đủ linh khí của trời đất.
Để thờ cúng thần rừng với những quy định bất khả xâm phạm.
Theo quan điểm của người Mông, những cánh rừng xanh, rừng cấm, rừng thiêng gần bản.
Là nơi che chở dân bản tránh cây gió, tránh lũ ống, lũ quét.
Cho dân bản sản vật để ăn, nguồn nước để uống và tưới tiêu cho đồng ruộng.
Giữ cánh rừng luôn tươi tốt cũng chính là giữ cho dân bản luôn bình an no ấm.
Cứ vào ngày cuối cùng của tháng Giêng âm lịch hàng năm, các bản làng trong xã Nà Hẩu.
Lại tụ họp về khu rừng cấm, rừng thiêng của thôn để cùng tổ chức lễ cúng thần rừng.
Sau lễ hội Tết rừng, theo tập tục của người Mông, các thôn bản của xã Nà Hẩu.
Đều cấm rừng 3 ngày để tạ ơn thần rừng.
Cũng trong 3 ngày này, mọi người tuyệt đối thực hiện các điều kiêng kỵ đã được quy định.
Theo luật tục, đó là không đi vào rừng chặt cây xanh, không đem lá xanh từ rừng về nhà.
Không đào củ bẻ măng, không đào đất, không thả rông gia súc, không phơi quần áo giữa trời.
Không xay ngô giã gạo.
Ngoài ra, lễ hội còn tổ chức thi đấu và biểu diễn các trò chơi dân gian.
Tiết mục văn hóa nghệ thuật của người Mông, trò chơi nảy pao, đánh quay, đẩy gậy.
Bắn nỏ, đá cầu, kéo co, bắt cá bằng nơm trên ruộng và các tiết mục kèn môi, kèn lá.
Múa khen, múa gậy sinh tiền, hát đối của người Mông.
Tổ chức các hoạt động triển lãm ảnh với chủ đề Đất và Người Văn Yên.
Hoạt động tham quan du lịch trải nghiệm mô hình rèn cơ khí truyền thống của người Mông.
Mô hình thêu thổ cẩm trang phục người Mông, săn mây đỉnh Ba Khuy, thác Bản Tát, thác Tiên.
Hang Dơi, Hang Vàng, rừng nguyên sinh, thưởng thức các món ẩm thực, mèn mén, cá tầm, gà đen.
Lợn bản địa, ốc dạ, rau cải, rau đắng.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.